Hai đối tượng Nguyễn Tấn Quốc sinh năm 1992 và Danh Tử Hão sinh năm một nghìn chín trăm.
Cùng trú tại thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long.
Tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 9 h 50 phút ngày 15 tháng 5, Quốc chở Hão trên xe mô tô 64 B1 42993.
Tìm người trên đường có sơ hở sẽ ra tay cướp giật tài sản.
Khi đến khu vực phường 1 thành phố Vĩnh Long thì phát hiện một phụ nữ dừng xe bên lề đường ngay điện thoại.
Quốc dừng xe cho Hão bước xuống giật điện thoại rồi lên xe tẩu thoát.
Hành vi của các đối tượng đã bị camera an ninh khu vực ghi lại.
Biết không thể trốn thoát, ngày 17 tháng 5, Hảo đến công an thành phố Vĩnh Long đầu thú.
Và thừa nhận đã cùng với Quốc thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Cùng ngày, lực lượng công an cũng đã truy tìm và bắt giữ được đối tượng Quốc.
Tại cơ quan công an, Quốc và Hão khai nhận sau khi cướp giật được chiếc điện thoại trên.
Đã mang đi bán với giá 2.500.000 đồng rồi mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Một tụ điểm đá gà ăn tiền tại ấp Ông Trừng, xã Đất Mới, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Vừa bị công an huyện Nam Căn phối hợp với công an huyện Đất Mới triệt xóa.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt quả tang 44 đối tượng.
Có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền, tạm giữ 12 con gà, 8 cặp cựa, 10 cây cân và 12 triệu.

Điểm đá gà trên được tổ chức phía sau nhà của Phan Văn Hái, sinh năm 1989, người địa phương.
Tham gia tụ điểm đá gà trên, ngoài đối tượng là người địa phương còn có nhiều đối tượng trú tại các địa bàn lân cận.
Khi tham gia đá gà ăn tiền có bố trí cảnh giới từ xa để đối phó với cơ quan chức năng.
Các đối tượng liên quan và tăng vật đã được chuyển về công an huyện Nam Căn để tiếp tục xử lý.
Vào khoảng 20 h 40 phút đêm ngày hôm qua, trên tuyến quốc lộ 91 đoạn thuộc khóm Bình Đức 3.
Phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe ô tô với người đi bộ qua đường khiến một người phụ nữ tử vong.
Vào thời điểm trên, anh Lưu Văn Đạt trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Điều khiển xe ô tô lưu thông trên quốc lộ 91 hướng từ Châu Đốc đi Long Xuyên.
Khi đến khu vực trên thì xảy ra va chạm với bà Nguyễn Thị Nguyệt sinh năm 1956 trú tại địa phương.
Đang đi bộ qua đường. Cú va chạm mạnh khiến bà Nguyệt ngã ra đường rồi tiếp tục bị xe khách.
Do tài xế Huỳnh Văn Điền, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang điều khiển lưu thông cùng chiều va chạm.
Hậu quả, bà Nguyệt tử vong tại hiện trường, còn hai xe ô tô bị hư hỏng nhẹ.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh An Giang.
Phối hợp cùng công an thành phố Long Xuyên và lực lượng chức năng tổ chức điều tiết phân luồng giao thông.
Và khám nghiệm hiện trường để tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Một đối tượng vừa mua bán trái phép chất ma túy lại vừa mang theo vũ khí nóng ở khu vực biên giới.
Đã bị lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Theo đó, Lầu Nỏ Già sinh năm 1968, trú tại xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Bị bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 206 viên ma túy tổng hợp, 3 súng tự chế.
Trong đó có một súng tự chế bắn đạn AK, một súng tự chế bắn đạn ria và một súng tự chế bắn đạn bi.
Và 4 viên đạn ak, 20 viên đạn bi.
Kiểm tra quán bar Diamond Club có địa chỉ tại số 113 Trần Hưng Đạo, phường Dương Đông.
Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang phát hiện hơn 200 người đang tụ tập nhảy múa.
Trong đó qua test nhanh có 22 người dương tính với ma túy.
Được biết, qua kiểm tra giấy phép kinh doanh, cơ sở này đăng ký là trung tâm tổ chức sự kiện dịch vụ ăn uống.
Nhưng bảng hiệu và mô hình tổ chức hoạt động thì lại không đúng như giấy phép kinh doanh được cấp.
Mà lại thiết kế hoạt động theo kiểu quán bar trá hình để thu hút khách.
Liên quan đến vụ một cán bộ công an tỉnh An Giang bị nhóm thanh niên đánh trọng thương.
Tại khu vực xã Châu Phong, thị xã Tân Châu.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Trấn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về hành vi cố ý gây thương tích.
Được biết trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt giam 4 bị can gồm Lê Ngọc Tín sinh năm 1992, Hồ Thành Quý sinh năm 1988.
Lương Tân Em sinh năm 1994 và Nguyễn Ngọc Cẩn sinh năm 1983.
Cùng chú tại xã Châu Phong, thị xã Tân Châu.
Tỉnh An Giang về hành vi cố ý gây thương tích. Trước đó vào ngày 14 tháng 5, do mâu thuẫn khi tham gia giao thông.
Lê Ngọc Tín đã gọi điện huy động một nhóm thanh niên đến vây đánh anh Nguyễn Đăng Khoa.
Sinh năm 1985, là cán bộ công an tỉnh An Giang.
Mặc dù anh Khoa đã bỏ chạy nhưng đối tượng vẫn đuổi theo và dùng hung khí tiếp tục đánh anh Khoa gây thương tích nặng.
Khi công an xã Châu Phong đến hiện trường thì nhóm của Tín đã bỏ trốn.
Anh Khoa được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Tập trung xác minh điều tra và thu thập chứng cứ.
Đến nay đã bắt được 5 bị can liên quan đến vụ án trên.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam 28 đối tượng.
Liên quan đến vụ hủy hoại 380 ha rừng sản xuất tại xã Yatomot, huyện Ea Súp.
Tám đối tượng trú tại các xã Yatomot.
Xã Ea Rv, xã Ea Lê của huyện Ea Súp đã bị khởi tố để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại rừng.
Trước đó vào đầu tháng 4 năm 2022, các lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện vụ phá rừng.
Quy mô lớn tại xã Yatomot, huyện Ea Súp.
Quá trình kiểm tra hiện trường xác định diện tích rừng bị phá là 382,07 ha.
Tại các khoảnh 2 và 3 thuộc tiểu khu 222 và từ khoảnh 1 đến khoảnh 8 thuộc tiểu khu 205.
Diện tích rừng chưa giao, chưa cho thuê.
Hiện do Ủy ban nhân dân xã Yatomot, huyện Ea Súp quản lý.
Loại rừng được quy hoạch theo chức năng rừng sản xuất là rừng tự nhiên.
Chữ lượng bình quân 10,77 m khối một hectare.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố vụ án hủy hoại rừng vào ngày 12 tháng 4.
Và hiện đang tiếp tục mở rộng điều tra xử lý theo quy định.
Không chỉ Đắk Lắk, thời gian qua trên địa bàn tỉnh Yên Bái thì tình trạng phá rừng nghiêm trọng.
Cũng diễn biến phức tạp kéo theo những ảnh hưởng xấu đến an ninh.
Trật tự. Trước thực trạng này, Công an tỉnh Yên Bái đã phối hợp với lực lượng chức năng cùng chính quyền địa phương.
Triển khai đồng bộ nhiều giải pháp xây dựng các phương án để bảo vệ rừng.
Cùng với đó là xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm để răn đe, giáo dục, phòng ngừa chung.
Đối tượng Triệu Văn Các sinh năm 1971 cùng vợ là Lý Thị Xuân sinh năm 1972.
Cùng chú huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh triệu tập.
Để làm rõ về hành vi hủy hoại rừng.
Trước đó khoảng tháng 1 năm 2022, vợ chồng Cát và Xuân lên khu vực rừng phòng hộ.
Thuộc địa phận thôn Khe Trang, xã An Bình và thôn Ngòi Cài, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên.
Để chặt phá rừng với tổng diện tích khoảng 10.000 m hai.
Đến cuối tháng 4 năm 2022, các đối tượng đốt khu vực rừng đã chặt phá để trồng cây khác.
Ngày 18 tháng 5 năm 2022, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Yên Bái.
Phối hợp với lực lượng chức năng và chính quyền địa phương tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai của các đối tượng.
Từ năm 2021 đến nay, lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái đã phát hiện 18 vụ.
Về vi phạm bảo vệ và phát triển rừng.
Trong đó đã khởi tố 6 vụ, 13 bị can về tội hủy hoại rừng, xử phạt hành chính 12 vụ.
Trường hợp, nộp ngân sách nhà nước 90 triệu đồng.
Qua đây thể hiện sự quyết liệt của lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái.
Trong công tác bảo vệ tài nguyên rừng trên địa bàn.
Thời gian qua thì.
Tình trạng chặt phá, đốt rừng trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Thì có những diễn biến khá là phức tạp.
Nguyên nhân chủ yếu thì thứ nhất chúng tôi nhận định.
Thứ nhất là do nhận thức pháp luật của người dân.
Đa phần là những người dân ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Có cái hoàn cảnh cuộc sống cũng rất là khó khăn.
Bên cạnh đó thì cũng không có cái diện tích đất để canh tác.
Đặc biệt là cái đất nông nghiệp.
Nên là dẫn đến tình trạng là người dân.
Do nhận thức pháp luật còn nhiều hạn chế.
Nên là đã vì các mục đích kinh tế.
Và vì cái sinh kế của mình.
Đã dẫn đến hiện tượng chặt phá và đốt rừng.
Để trồng thay thế các loại cây mới.
Có cái giá trị kinh tế cao hơn.
Nhằm tăng cường các hoạt động bảo vệ tài nguyên rừng.
Đảm bảo độ che phủ rừng trên địa bàn.
Lực lượng công an đã phối hợp chặt chẽ.
Với các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nhằm nâng cao nhận thức của người dân.
Về ý nghĩa và tầm quan trọng của rừng.
Đối với cộng đồng.
Để cùng chung tay bảo vệ tài nguyên rừng.
Bên cạnh đó, thường xuyên tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm những trường hợp chặt phá, đốt rừng.
Lấn chiếm rừng, nhất là diện tích rừng đặc dụng, rừng phòng hộ.
Thế thì hàng năm là chúng tôi đã tuyên truyền.
Về cái việc bảo vệ rừng.
Và cái mục đích của bảo vệ rừng.
Cũng như là cái lợi ích.
Trong cái việc mà quản lý bảo vệ rừng nó như thế nào.
Thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền.
Đến toàn thể bà con nhân dân.
Để bà con nhân dân nắm bắt được.
Từ đó là hạn chế trong cái việc là phát phá rừng.
Trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát môi trường.
Công an tỉnh Yên Bái.
Tiếp tục thực hiện tốt công tác tham mưu.
Với Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Để phối hợp với chính quyền địa phương các cấp.
Và các đơn vị liên quan.
Làm tốt công tác giáo dục.
Tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Để người dân nâng cao nhận thức pháp luật.
Trong việc chấp hành pháp luật.
Để phòng ngừa.
Tình trạng chặt phá.
Đốt rừng trái phép.
Tuy nhiên, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Và chính quyền địa phương thì cũng rất cần.
Sự chung tay của cả cộng đồng.
Nhất là đồng bào ở vùng cao, người dân được giao rừng.
Và sinh sống gần rừng.
Cần phải nâng cao nhận thức trong bảo vệ rừng.
Bởi bảo vệ rừng chính là đang bảo vệ môi trường sống.
Giảm thiểu thiên tai.
Là bảo vệ lá phổi xanh của mỗi chúng ta.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh.
Sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Trần Hữu Lợi sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại số 433/23 Nguyễn Huệ.
Khóm 4, phường 9, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m66.
Và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước.
Đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Thạch Thanh Sang.
Sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Hòa, xã Mỹ Tú.
Huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Đối tượng này cao 1m69.
Và có sẹo chấm cách 3 cm.
Trước đuôi lông mày phải.
Còn về tội chứa chấp.
Hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lý Thị Thùy Trang.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
hồ khẩu thường trú tại số tám trăm chín mươi bảy
897 trên 87 trên 15 A.
Trần Hưng Đạo, khóm 1 phường 10.
Thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Đối tượng này cao 1m55.
Và có sẹo chấm cách 1 cm.
Dưới sau mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan.
các thông tin phát hiện
Đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.